hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một trăm hai mươi năm do Phạm Đình Thương sinh năm 1982 ở huyện Thường Tín, Hà Nội điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện số lượng lớn hàng cấm gồm súng, kiếm và nhiều đồ chơi trẻ em không có tem kiểm định chất lượng.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định chủ số hàng trên của bốn đối tượng là Nguyễn Thị Loan, Phạm Thị Lan, Nguyễn Thị Hương và Đinh Thị Hương đều trú tại Hà Nội.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ toàn bộ số hàng trên để xử lý theo quy định.